Thời gian qua xảy ra nhiều vụ việc các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, nhất là đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Điều đáng nói, dù các cơ quan chức năng đã tăng cường công tác tuyên truyền cũng như có biện pháp xử lý các đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn tái diễn.
Mới đây nhất, chỉ trong vòng một tuần tại Hà Nội đã xảy ra hai vụ chống người thi hành công vụ với hành vi có tính chất côn đồ, manh động.
Sáng 19 tháng 9, trên một số diễn đàn mạng, xôn xao hình ảnh một cảnh sát giao thông bị một đối tượng xăm trổ không đội mũ bảo hiểm, túm cổ áo đánh tới tấp vào mặt.
Hình ảnh đã gây bức xúc trong dư luận vì hành vi côn đồ hung hãn của đối tượng này.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại trụ sở công an, đối tượng được làm rõ là Nguyễn Chí Cường, trú tại Tây Hồ, Hà Nội.
Khai nhận với cơ quan công an.
Nguyễn Chí Cường cho rằng do bản thân thiếu kiềm chế đã có hành động vi phạm pháp luật. Sau này tôi nhìn thấy anh cảnh sát giao thông, anh vượt lên thì anh thấy tôi không đủ bảo hiểm với cả lạng lách trên đường, anh mới vượt lên để anh ngăn cản tôi, nhưng mà tôi.
Tôi tạt đầu xe của anh cảnh sát giao thông. Thì vừa tạt đầu xe thì là có hành vi là nhảy lên tôi túm cổ áo và tôi đấm một cái vào má của anh cảnh sát giao thông. Trước đó vài ngày, Công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trịnh Quang Tùng, 28 tuổi, trú tại Đồ Sơn, Hải Phòng, để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo tài liệu của cơ quan công an, khi tổ công tác công an phường Láng Thượng xuống giải quyết vụ gây rối trật tự công cộng.
Tùng đã có hành vi chống đối quyết liệt, gây thương tích cho một chiến sĩ công an trong tổ công tác.
Đây chỉ là hai vụ việc điển hình xảy ra liên tiếp trong thời gian ngắn.
Địa bàn Hà Nội. Bởi thực tế hiện nay cho thấy số vụ chống người thi hành công vụ đang diễn ra phức tạp.
Từ đầu năm 2016 đến nay, riêng trên lĩnh vực xử lý vi phạm giao thông tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra 20 trường hợp có hành vi chống đối, chống người thi hành công vụ.
Những nguyên nhân đã dẫn đến gia tăng tình trạng chống người thi hành công vụ là không mới.
Nhưng trên thực tế vẫn không khắc phục được vấn nạn này.
Như vậy, nếu không đánh giá đúng mức về sự nguy hại của hành vi chống người thi hành công vụ.
Thì vẫn khó để giải quyết tận gốc vấn nạn này.
Trong thời gian gần đây thì cái tội phạm chống người thi hành công vụ lại có dấu hiệu gia tăng.
Thì có thể nói rằng cái chế tài xử lý của chúng ta cũng đã có những cái bước chuyển biến.
Và các cơ quan thực thi pháp luật cũng đã có sự đồng thuận trong cái việc đấu tranh chống tội phạm, chống người thi hành công vụ.
thế nhưng nhìn chung chế tài xử lý tôi cho rằng vẫn còn nhẹ với mấy loại tội phạm này
vâng về vấn đề này

Tội phạm này. Vâng, về vấn đề này, nhiều.
Ý kiến các chuyên gia cũng cho rằng bên cạnh việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức pháp luật, đưa ra xét xử lưu động, xử điểm các vụ chống người thi hành công vụ.
Thì đối với mỗi cán bộ chiến sĩ khi thi hành công vụ cũng cần nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Tác phong lễ tiết, lập văn hóa ứng xử của bản thân trong quá trình kiểm tra xử lý đối với người vi phạm.
Có như vậy mới tạo được hiệu quả thực sự trong công tác ngăn ngừa loại tội phạm này.